Sau loạt sự cố từ hãng chế tạo máy bay Boeing ngày 10 tháng 3, CBS News cho biết.
Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã tiến hành điều tra về sự cố bung cửa máy bay 737 MAX 9 vào ngày 5 tháng 1.
Theo đó, các nhà điều tra đã liên hệ với một số hành khách và thành viên tổ lái trên chuyến bay này.
Qua đó giúp xác định Boeing có tuân thủ đúng những yêu cầu từng được đặt ra sau hai vụ rơi máy bay 737 MAX.
Đã khiến tổng cộng 346 người thiệt mạng vào hồi năm 2018 đến năm 2019.
Về hai vụ tai nạn liên quan đến hai chiếc 737 MAX.
Chiếc đầu tiên mang số hiệu 302 của hãng hàng không Ethiopian Airlines.
Khởi hành từ Addis Ababa tới Nairobi vào ngày 10 tháng 3 năm 2019.
Tuy nhiên, máy bay đã bị rơi chỉ ít phút sau khi cất cánh, khiến tất cả 157 người trên khoang thiệt mạng.
Vụ thứ hai là chiếc 737 MAX của hãng hàng không Lion Air của Indonesia.
Bị rơi ở ngoài khơi bờ biển Indonesia.
Vào ngày 29 tháng 10 năm 2018, làm thiệt mạng tất.
Cả 189 người trên khoang.
Theo CNBC, năm 2021, Boeing đã phải nộp phạt 2,5 tỷ USD để dàn xếp vụ việc bên ngoài tòa án.
Số tiền này bao gồm 243,6 triệu USD tiền phạt hình sự.
Tỷ USD cho các hãng hàng không đã mua máy bay 737 MAX.
Và 500 triệu USD tiền đền bù cho các gia đình có người thân thiệt mạng.
Trong hai vụ tai nạn năm 2018.
Và 2019. Với việc Boeing đồng ý nộp phạt,
Bộ Tư pháp Mỹ ngừng cuộc điều tra kéo dài 2 năm.
Và hủy bỏ mọi cáo buộc với tập đoàn này trong 3 năm nếu không có thêm vi phạm gì.
Trước đó, các công tố viên Bộ Tư pháp Mỹ khẳng định.
Boeing cố tình lừa dối nước Mỹ khi cản trở FAA đánh giá toàn bộ an toàn máy bay trên 737 MAX.
Theo Bộ Tư pháp Mỹ, Boeing thú nhận hai phi công kỹ thuật của máy bay 737 MAX.
Đã lừa dối FAA về năng lực của hệ thống kiểm soát bay trên loại máy.

Mềm này bị xác định là nguyên nhân dẫn tới hai vụ tai nạn thảm khốc nêu trên.
Sau sự cố này, FAA đã cấm các hãng hàng không sử dụng mẫu máy bay này trong tháng 1.
Đồng thời yêu cầu Boeing dừng mở rộng việc sản xuất Boeing 737 MAX.
Cũng như yêu cầu cần phát triển một kế hoạch toàn diện.
Nhằm giải quyết các vấn đề về kiểm soát chất lượng hệ thống trong vòng 90 ngày.
Đến ngày 5 tháng 1 năm 2024, chuyến bay mang số hiệu Alaska Flight.
1282 chở 171 hành khách và 6 thành viên phi hành đoàn xuất phát từ sân bay quốc tế Portland.
Đã quay trở lại chỉ sau 20 phút do gặp sự cố một cửa thoát hiểm trên thân máy bay bung ra.
Buộc máy bay phải hạ cánh khẩn cấp.
Sau sự cố bung cửa giữa không trung vào tháng 1 năm 2024.
FAA đã quyết định thanh tra quy trình sản xuất máy bay 737 MAX.
Và những phát hiện của cuộc kiểm tra này sẽ được sử dụng để xác định phương pháp giám sát dài hạn.
Đối với các máy bay của Boeing.
Cuộc điều tra tập trung vào việc liệu Boeing có vấn đề không đảm bảo sản phẩm hoàn thiện.
Phù hợp với thiết kế đã được phê duyệt và không ở trong điều kiện.
Vận hành an toàn theo quy định hay không. Tháng.
2 năm 2024, FAA đã đặt thời hạn 90 ngày để Boeing đưa ra kế hoạch hành động toàn diện.
Khắc phục vấn đề kiểm soát chất lượng mang tính hệ thống.
Cho đến tháng 3 năm 2024, Cục Hàng không Liên bang Hoa Kỳ cho biết đã xác định được.
Một số sai phạm trong quá trình kiểm soát quy trình sản xuất, xử lý và kiểm soát chất lượng của Boeing.
Sau khi thực hiện kiểm toán và phỏng vấn đối với các nhân viên của nhà sản xuất máy bay này.
Theo đó, ngày 4 tháng 3, FAA cho biết.
Kết quả điều tra đối với quy trình sản xuất 737 MAX và Spirit AeroSystems.
Đơn vị gia công thân máy bay cho hãng này, đã phát hiện nhiều trường hợp không tuân thủ.
Trong kiểm soát quy trình sản xuất, xử lý và lưu trữ các bộ phận và kiểm soát sản phẩm của Boeing.
Tuy vậy, đến ngày 8 tháng 3 vừa qua, Boeing khẳng định họ không tìm thấy bất kỳ tài liệu nào.
Liên quan đến việc các nhân viên hãng này loại bỏ một số bộ phận quan trọng.
Trong quá trình sản xuất máy bay 737 MAX 9 khi gặp sự cố.
Trước đó một tháng, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã công bố kết quả điều tra sơ bộ.
Cho biết bốn ốc vít ngăn chặn chuyển động đi lên tấm bịt cửa bị thiếu trước khi bộ phận này bung ra.
Khỏi đệm hãm. Cơ quan này suy đoán kỹ thuật viên đã tháo những ốc vít khi sửa chữa các bộ phận khác.
Thế nhưng lại không lắp lại chúng sau đó. Theo Phó Chủ tịch điều hành Boeing Jack Ojaki cho biết,
Đơn vị đã xem xét cẩn thận và không tìm thấy bất kỳ tài liệu nào đề cập đến việc loại bỏ bộ.
Phận quan trọng trong khi sản xuất chiếc máy bay gặp sự cố. Đáp lại, Chủ tịch Ủy ban An
Toàn giao thông quốc gia Jennifer Homendy đã có động thái chỉ trích sự thiếu hợp tác của Boeing.
Trong việc điều tra những nguyên nhân dẫn đến sự cố bùng cửa máy bay. Được biết, Boeing đã không.
Tiết lộ một số tài liệu liên quan đến các nút đóng mở cửa hay thông tin cá nhân của 25 kỹ sư trong.
Nhóm sản xuất cửa tại máy bay 737 của Boeing ở Renton, Washington. Trước những chỉ trích của bà.
Homendy, Boeing đã phải cung cấp thông tin tên của 25 người này nhằm phục vụ công tác điều tra.
Trước sự hợp tác của phía hãng, bà Homidi cho biết họ kỳ vọng quá trình điều tra sẽ hoàn.
Tất trong vòng 2 tháng để làm rõ trách nhiệm các cá nhân và tập thể liên quan đến sự cố.
Trong quá trình này, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cần phỏng vấn các nhân viên. Đây là cách.
Duy nhất để họ xác định xem quá trình sản xuất máy bay đã được đảm bảo an toàn hay không. Điều gì?
Đã được thực hiện cũng như những biện pháp an toàn còn thiếu. Thời gian qua, nhiều chuyên gia đã phát.
Hiện nhiều kẽ hở trong quá trình sản xuất máy bay Boeing 737 MAX. Theo các chuyên gia hàng không.
Sự cầu thả trong quá trình chế tạo phương tiện hàng không có thể gây ra tai nạn nghiêm trọng.
Nguy hiểm đến tính mạng con người. Cụ thể, theo báo cáo mới nhất của Cục Hàng
Không Liên bang Mỹ FAA, cuộc kiểm tra sản xuất phương tiện 737 MAX đối với Boeing và các.
Nhà cung cấp Spirit AeroSystems đã tìm ra nhiều lỗi đáng lo ngại. Theo đó,
FAA báo cáo phát hiện các vấn đề về không tuân thủ trong kiểm soát quy trình sản xuất.
Xử lý và lưu trữ các bộ phận và hoạt động đánh giá sản phẩm của Boeing.
Theo một chuyên gia hàng không ở Mỹ.
Những kẽ hở trong khâu sản xuất của Boeing là rất nguy hiểm. Trên thực tế, lỗi kỹ thuật của dòng.
Máy bay Boeing 737 MAX đã khiến tổng cộng 346 người thiệt mạng trong hai vụ tai nạn liên tiếp.
Từ năm 2018 đến năm 2019. Qua ghi nhận, Boeing 737 MAX ra đời từ sự cạnh tranh khốc liệt. Đây.
Là thế hệ thứ tư của dòng 737, được kỳ vọng sẽ là đối chọi được với dòng A320, được phát triển bởi.
Đối thủ Airbus. Hai ông lớn này hiện chiếm thị phần lớn trong số máy bay chở khách một lối đi.
Hoặc thân hẹp toàn cầu, phổ biến đối với nhu cầu máy bay thương mại lúc này.
Năm 2010, Airbus đã đánh bại Boeing khi trình làng chiếc A320 động cơ mới.
Đặc biệt mang lại khả năng tiết kiệm nhiên liệu tốt hơn đáng kể. Đối đầu với đối thủ cạnh tranh.
Mạnh như vậy, Boeing đã quyết định thay đổi chiến lược. Boeing 737 MAX ra đời với thông.
Báo của công ty vào cuối năm 2011. Trong đó, thay vì chế tạo chiếc máy bay hoàn toàn mới sẽ tốn.
Nhiều thời gian, Boeing quyết định tái chế trên khung máy bay 737 hiện có.
Động thái này được nhận định là cốt lõi dẫn đến những thỏa hiệp về thiết kế.
Có thể đã góp phần gây ra hai vụ tai nạn nghiêm trọng vào hồi cuối năm 2018 và 2019.
Theo ABC News, 737 MAX 8 được xem như đứa con cưng của Boeing và là trụ cột chính của hãng sản.
Xuất máy bay này. Giới hạn sản xuất đối với dòng Boeing MAX 8 và MAX 9 hiện khoảng 30 chiếc mỗi tháng.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo cấp cao Boeing luôn muốn tăng sản lượng để có thể giao đến khách hàng càng.
Sớm càng tốt. Theo một nhân viên của Boeing đã về hưu.
Người này phải làm việc liên tục từ 10 đến 12 giờ đồng hồ mỗi ngày để kịp xuất xưởng máy bay.
Về điều này, Chủ tịch Hiệp hội Thợ máy và Công nhân Hàng không Vũ trụ Quốc tế cho rằng áp lực tiếp.
Tục lên nhân viên có thể khiến kiểm soát chất lượng gặp khó khăn. Trước đó, Boeing đã lập quỹ.
100 triệu USD để hỗ trợ gia đình các nạn nhân thiệt mạng. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng con số này.
Quá thấp. Tập đoàn Mỹ đạt doanh số 100 tỷ USD và lợi nhuận 12 tỷ USD vào hồi năm 2018. Sau vụ việc,
Không cá nhân nào thuộc Boeing bị truy tố hình sự trong cuộc điều tra của chính phủ Mỹ.
Theo đó, Dennis Muilenburg, CEO Boeing ở thời điểm hai vụ tai nạn xảy ra vào năm 2018 và 2019.
Đã bị sa thải vào cuối năm 2019. Dù vậy, Muilenburg vẫn có trong tay hơn 60 triệu USD quyền.
Chọn cổ phiếu và các tài sản khác. Dòng máy bay 737 MAX của Boeing bị cấm bay từ tháng 3.
đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hãng gold airlines của brazil

2020, hãng Gol Airlines của Brazil đã bắt đầu khai thác lại dòng máy bay này.